Sau một thời gian theo dõi thì công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cũng vừa triệt phá thành công một sới bạc, bắt giữ 16 đối tượng liên quan tại khu vực tổ 10 khóm Phó Quế, phường Mỹ Long.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy tán loạn.
Tuy nhiên các lối thoát đã bị lực lượng công an chốt chặn.
Sáu đối tượng liên quan đã bị bắt giữ cùng với tang vật thu giữ tại hiện trường là 5 con gà đá, 3 cặp cửa sắt, 11 xe mô tô, 13 điện thoại di động và trên 35 triệu đồng tiền mặt mà các đối tượng.
Cùng với nhiều tăng vật đã thu được. Hiện lực lượng công an đang xác minh làm rõ vai trò của từng đối tượng để xử lý theo quy định.